Tổ chức Flen tại Quảng Trị phối hợp với Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Triệu Phong.
Mới đây đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và sơ cấp cứu tai nạn thương tích cho các giáo viên và học sinh nhà trường.
Buổi diễn tập có sự tham gia dự thính của các giáo viên, cán bộ Hội Chữ thập đỏ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Hà Tĩnh.
Tại buổi diễn tập, các giáo viên và học sinh tham gia xử lý 6 tình huống giả định.
Diễn tập công tác quản lý, điều hành và triển khai kế hoạch phòng tránh lụt bão.
Chẳng chống hệ thống cửa phòng học nhằm bảo đảm tài sản cho nhà trường.
Tuyên truyền cho học sinh về các nội dung nhằm giảm thiểu thiệt hại khi có thiên tai xảy ra.
Học sinh ứng phó với gió lốc, sét, mưa đá, động đất, sóng thần.
Và sử dụng các vật dụng sẵn có để thực hiện sơ cấp cứu ban đầu khi có tai nạn thương tích.
Việc tổ chức hoạt động diễn tập phòng chống thiên tai trong các nhà trường.
Góp phần quan trọng trang bị cho các em học sinh kỹ năng cần thiết để ứng phó với thiên tai.
Giảm thiểu thiệt hại khi có sự cố xảy ra.